Trong sáng nay ngày 13 tháng 6, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức cùng lãnh đạo các sở ngành của thành phố.
Đã làm việc với Ủy ban Nhân dân quận Gò Vấp để xem xét có nên ngưng thực hiện chỉ thị 16 tại quận này hay không.
Theo nội dung cuộc họp thì nhiều khả năng Gò Vấp sẽ dỡ bỏ chốt kiểm soát trên diện rộng.
Để tập trung nhân lực cho những khu vực trọng điểm khác.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân quận Gò Vấp, sau 2 tuần triển khai giãn cách toàn quận theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Thì tình hình dịch ở quận Gò Vấp đã cơ bản được khống chế, số ca nhiễm đang giảm.
Tuy nhiên, trên địa bàn quận Gò Vấp vẫn còn những khu vực trọng điểm phải siết chặt hơn vấn đề cách ly giãn cách.
Quận càng làm kỹ thì việc dỡ phong tỏa sẽ càng sớm.
Nếu không làm nghiêm, siết không chặt, có thể xảy ra việc lây nhiễm chéo hoặc nguồn lây bên ngoài xâm nhập vào.
Cơ bản là chúng ta sẽ nới bớt các cái biện pháp không còn quá cần thiết để cho cái cuộc sống người dân dần dần.
Quay trở lại bình thường và chúng ta giảm bớt cái nguồn lực ở những cái diện rộng thì chúng ta có nguồn lực tập trung làm tốt hơn ở cái diện hẹp.
Bởi vì đó cũng chính là cái phương châm chống dịch của Việt Nam chúng ta mà.
Ban đầu thì rộng nhưng sau đó phải thu hẹp dần lại, có trọng tâm trọng điểm.
Bởi vì nguồn lực của chúng ta không phải là vô hạn, thì chúng ta tập trung lại như vậy nó sẽ hiệu quả hơn rất nhiều.
So với việc chúng ta dàn trải ra, căng sức ra ở một cái địa bàn rất là rộng.
Thành phố Hồ Chí Minh những ngày tới có thể xuất hiện thêm những ca nhiễm mới.
Do vậy, quận Gò Vấp cũng như các quận huyện sẽ tăng cường việc lấy mẫu xét nghiệm, điều tra truy vết, khoanh vùng dập dịch.
Đồng thời phải vận động người dân khai báo y tế khi có yếu tố dịch tễ hoặc nghi ngờ nhiễm covid mười chín.
Như vậy, quyết định cuối cùng có ngưng thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 tại quận Gò Vấp và phường Thạnh Lộc, quận 12 có được thực hiện hay không?
Sẽ được bàn bạc cụ thể trong cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch của thành phố vào sáng mai 14 tháng 6.
Vì còn phụ thuộc vào tình hình chung của toàn thành phố. Trên tinh thần tạo môi trường an toàn, tạo yên tâm cho người dân.
Đồng thời tiếp tục phục vụ mục tiêu phát triển kinh tế của thành phố.